Qua, nghi can gây ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào trưa qua tại một phòng trọ trên.
Địa bàn quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà.
Nẵng tạm giữ. Tại thời điểm bắt giữ, đối tượng có biểu hiện đã sử dụng ma túy đá.
Trước đó vào khoảng 12 giờ trưa, người dân sống trên khu vực đường Hòa Nam 6.
Phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu phát hiện thi thể một phụ nữ bị sát hại dã man.
Hung khí là một chiếc xẻng. Tiến hành điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã nhanh chóng bắt giữ Nguyễn Hoài Thanh, trú phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Tại thời điểm bắt giữ, đối tượng có biểu hiện đã sử dụng ma túy đá, có hành vi đập phá và khai báo hoang tưởng.
Nạn nhân 34 tuổi, trú phường Chính Gián, quận Thanh Khê, Đà Nẵng, là người yêu của Thanh.
Đã thuê căn phòng trọ trên sinh sống. Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tiếp nhận nghi can trên và tiếp tục điều tra vụ việc.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống mà chính anh trai đã dùng dao đâm chết em ruột của mình.
Vụ án vừa xảy ra trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long. Đối tượng Nguyễn Văn Hải, 50 tuổi, quê quán ở ấp Phú Thành 2.
Xã Đồng Phú, huyện Long Hồ đã bị công an tỉnh Vĩnh Long tạm giữ về hành vi giết người.
Vào khoảng 20 h ngày 28 tháng 10, Nguyễn Văn Hải cùng Nguyễn Văn Minh Thanh, 40 tuổi, em ruột của Hải.
Và người hàng xóm tên là Nguyễn Văn Phong em, 27 tuổi, ngụ ấp Phú Thành 3, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Đang ngồi nhậu tại nhà của bà Nguyễn Thị Hai là mẹ ruột của Hải, thì Nguyễn Văn Phụng, 48 tuổi là em ruột Hải.
Ngụ cùng ấp, đi qua nhà bà Hai để ăn cơm. Lúc đó Hải nhớ lại chuyện mâu thuẫn trong việc chia tiền công làm thuê chung.
Nên Hải đi đến chỗ Phụng và dùng dao đâm vào người Phụng dẫn đến tử vong.
Thanh chạy ra can ngăn cũng bị Hải đâm trúng vào vùng nách trái bị thương nhẹ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang tạm giữ đối tượng Hải.
Đối tượng Lê Thị Hường, trú phường An Đông, thành phố Huế vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế.
Bắt tạm giam về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó vào ngày 16 tháng 9, ông Mai Bá Lộc.
Và ông Nguyễn Thịnh cùng trú trên địa bàn thành phố Huế.
Điều khiển xe ô tô đến nhà số 69 An Dương Vương, phường An Đông, thành phố Huế để tìm hiểu mua nhà.
Cho rằng nhà này mình đang khiếu kiện để đòi lại nên Lê Thị Hường đã vô cớ lấy dao dọa chém ông Lộc.
Bất ngờ trước phản ứng của bà Hường nên ông Lộc dùng ghế nhựa đỡ lại.
Thấy bà Hường quá hung hăng nên ông Lộc bỏ xe đi và lên xe ô tô.
Thì bị con trai của bà Hường là Nguyễn Đức Tuấn đuổi theo và dùng ghế gỗ đánh vào xe ô tô gây hư hỏng.
Ông Thịnh đến can ngăn thì hai mẹ con Hường tiếp tục dùng dao, ghế gỗ đập phá xe ô tô của ông Thịnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Thị Hường và Nguyễn Đức Dũng về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 1 tháng 11 năm 2001, đội cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội Công an Khánh Hòa chính thức được thành lập.
Trải qua chặng đường 15 năm công tác chiến đấu, lực lượng cảnh sát phản ứng nhanh đã lập được nhiều chiến công xuất sắc.
Là chỗ dựa tin cậy trong việc bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân, góp phần đắc lực trong sự nghiệp đấu tranh chấn áp tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Đã hơn nửa tháng trôi qua, chị Nguyễn Thị Thanh Vân, trú tại tổ 9 thôn Phú Thạnh, xã Vĩnh Thạnh, thành phố Nha Trang.
Vẫn chưa thể quên được cảm giác sợ hãi lúc bị tên ngáo đá cầm dao cố thủ trong nhà mình xảy ra trong ngày 12 tháng 10 vừa qua.
Đối tượng Phạm Tấn Tới đến nhà chị Vân chơi, nhưng bỗng nhiên lên cơn phê thuốc đã ra tay đánh mẹ chồng chị Vân, đồng thời cầm dao cố thủ trong nhà.
Lúc đó chị Vân cùng đứa con 1 tuổi quá hoảng sợ nên vào phòng khóa cửa và gọi điện cho cảnh sát 113.
Xuống lầu em thấy là trên tay đằng sau lưng cầm một con dao.
Thì em mới nói là thôi mà nói mẹ là đừng cho ai vô hết, tại vì lỡ có chuyện gì em còn trên lầu, em khóa cửa trên lầu.
Thì cỡ đứng cứ đứng miết trong đó gọi mọi dân hàng xóm.
Nói chung là gọi người mọi người qua giúp thì không ai cũng dám bước vô hết, tại vì vô là sợ bị đánh, không ai dám vô thì mới gọi cho mấy anh này xuống.
Sau khi gọi mấy anh 113 lên cứu giúp mẹ con em và khống chế đối tượng thì mẹ con em rất là mừng.
Và một lần nữa cảm ơn anh rất là nhiều.
Chính sự phản ứng nhanh nhạy kịp thời mọi lúc mọi nơi như vậy mà cảnh sát 113 đã có những đóng góp đáng kể trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Không chỉ đảm bảo yếu tố nhanh chóng và hiệu quả nhất.
Lực lượng cảnh sát 113 còn phải xử lý vụ việc sao cho hạn chế đến mức thấp nhất, không để thiệt hại đến tính mạng, sức khỏe và tài sản của nhân dân.
Tính đến nay, Trung tâm Thông tin của Cảnh sát 113 đã tiếp nhận trên 12.000 tin báo liên quan đến an ninh trật tự.
Qua đó, lực lượng 113 tiến hành khống chế bắt giữ khoảng 5 đối tượng vi phạm.
Ngăn chặn hàng ngàn vụ đe dọa giết người, cướp tài sản, đánh nhau có hung khí.
Tuy nhiên, trong quá trình hoạt động nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát 113 cũng trải qua không ít khó khăn trở ngại.
Trong đó phổ biến nhất vẫn là tình trạng báo tin sai, tin giả, quấy rối.
Khi giải quyết vụ việc về an ninh trật tự thì ngại nhất là những đối tượng mà sử dụng ma túy, mà đặc biệt là ma túy đá.
Khi đối tượng này sử dụng ma túy đá thì sẵn sàng chống lại lực lượng cảnh sát 113, làm cho một số đồng chí bị thương.
Khi bị thương thì bởi vì đối tượng này là đối tượng sử dụng ma túy.
Nên cái nguy cơ nhiễm HIV rất cao.
Không phải cái việc đó để rồi là cán bộ chiến sĩ của đội cảnh sát 13 là sợ rồi xin chuyển công tác khác.
Đây là một trong những cái điểm mạnh của lực lượng cảnh sát 113 để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Góp phần đảm bảo về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Xã hội ngày càng phát triển, tình hình tội phạm ngày càng manh động, liều lĩnh, gia tăng tội phạm sử dụng vũ khí nóng.
Điều này đặt ra nhiều khó khăn và thách thức.
Trong thực hiện nhiệm vụ của lực lượng công an nói chung và cảnh sát 113 nói riêng.
Nhưng với bản lĩnh vững vàng cùng sự nhanh nhạy, mưu trí dũng cảm, chắc chắn trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát 113 sẽ tiếp tục khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Xứng đáng với thương hiệu lực lượng phản ứng nhanh cảnh sát 113.
Hưởng ứng hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và 15 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Vào ngày hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra hội thao nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cơ sở trên địa bàn huyện Đan Phượng.
Tham gia hội thao có 16 đội, mỗi đội gồm 6 người là cơ quan doanh nghiệp tiêu biểu trên địa bàn huyện.
Trong đó có một đồng chí lãnh đạo cơ sở hoặc đội trưởng phòng cháy chữa cháy.
Thông qua hội thao đã góp phần nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, đồng thời thúc đẩy phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Hội thao cũng là dịp để các đơn vị có cơ hội giao lưu, học hỏi kinh nghiệm.
Từ đó nâng cao hiệu quả, chất lượng công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Giữa các cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn huyện Đan Phượng.
Tại hội thao, với nội dung thi chữa cháy, cứu tài sản.
Các đội đã thể hiện rõ tính chuyên nghiệp trong kỹ thuật phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Kết thúc hội thao, ban tổ chức đã trao giải thưởng cho các đơn vị có thành tích cao trong thi đấu.
Truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy mùng 4 tháng 10 năm 1961, mùng 4 tháng 10 năm 2016 và 5 năm phát sóng kênh truyền hình Công an Nhân dân 11 tháng 12 năm 2011, 11 tháng 12 năm 2016. Vào ngày hôm qua 29 tháng 10, Đoàn Thanh niên Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ và Đoàn Thanh niên cơ quan đại diện phía Nam, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân đã thực hiện lễ kết nghĩa.
Nhằm thắt chặt tình đoàn kết, gắn bó giữa hai đơn vị.
Lễ kết nghĩa hướng đến xây dựng tổ chức đoàn của hai đơn vị vững mạnh.
Tạo điều kiện hỗ trợ qua lại trong các hoạt động phong trào thanh niên.
Sự đoàn kết gắn bó giữa hai đơn vị, từ đó thúc đẩy phong trào đoàn.
Cũng như công tác tuyên truyền trong lực lượng.
Lãnh đạo hai đơn vị thống nhất, đoàn viên thanh niên hai đơn vị.
Cần đi sâu vào các hoạt động thực tiễn, tăng cường giao lưu văn hóa thể thao.
Hỗ trợ nhau trong công tác tuyên truyền, các hoạt động an sinh xã hội.
Trong thời gian tới, đoàn viên thanh niên hai đơn vị cần tiếp tục phối hợp.
Xung kích lập công vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Luôn xứng danh là đoàn viên thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cũng trong buổi lễ, đoàn viên thanh niên hai đơn vị đã trao nhiều phần quà.
Có ý nghĩa cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đồng thời tổ chức đá bóng giao hữu giữa hai đơn vị.
Thông tin khác, thưa quý vị và các bạn, trước diễn tiến của bệnh quai bị tại một số địa phương mà mới nhất là tại huyện Trà Bồng, Sở Y tế Quảng Ngãi đã chỉ đạo khẩn các địa phương tập trung phòng và ngăn chặn dịch bệnh bùng phát trong cộng đồng. Theo báo cáo nhanh của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết, tính đến nay toàn tỉnh đã ghi nhận gần 800 trường hợp mắc bệnh quai bị.
Riêng trong tháng 10 này, số ca mắc quai bị tăng và đã xuất hiện nhiều ổ bệnh lớn.
Số ca mắc quai bị đã được phát hiện hầu hết ở các điểm trường mẫu giáo, tiểu học.
Mới đây, tại điểm trường mẫu giáo 28 tháng 8 của huyện Trà Bồng.
Đã xuất hiện ổ bệnh với 20 trường hợp mắc, nâng tổng số ca mắc trên toàn tỉnh lên gần 800 trường hợp.
Trước diễn tiến của bệnh, Sở Y tế đã chỉ đạo hệ thống dự phòng địa phương tăng cường công tác giám sát dịch tễ.
Phát hiện kịp thời và xử lý ổ bệnh, hạn chế nguy cơ lây lan và bùng phát của dịch bệnh này.
Do quay bị là bệnh truyền nhiễm cấp tính lây qua đường nước bọt, ăn uống.
Nên nếu phát hiện trẻ bị bệnh cần phải cách ly và không được cho trẻ đến trường để hạn chế lây cho trẻ khác.
Tuần tới, Trung tâm Y tế Dự phòng sẽ kiểm tra thực tế tình hình dịch bệnh tại các địa phương.
Trong đó có huyện Trà Bồng, nơi vừa phát hiện nhiều ca bệnh, đồng thời cấp thuốc khử khuẩn cho các trường học và tổng vệ sinh.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Vĩnh Long cho biết bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh diễn biến bất thường và có nguy cơ gia tăng trong thời gian tới.
Từ đầu năm 2016 đến nay, tỉnh Vĩnh Long đã ghi nhận hơn 860 ca bệnh sốt xuất huyết, tăng 53% so với cùng kỳ.
Trong đó có 90 ca sốt xuất huyết diễn biến nặng và một trường hợp tử vong.
Hiện bình quân mỗi tuần trên địa bàn ghi nhận khoảng 25 ca sốt xuất huyết mới.
Bệnh tập trung cao ở các huyện Long Hồ, Bình Tân, Mang Thít và thành phố Vĩnh Long.
Nguyên nhân chính khiến bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn tăng cao là do tỉnh Vĩnh Long đang bước vào những tháng cao điểm của mùa mưa.
Điều kiện tốt để mũi phát sinh gây bệnh.
Bên cạnh đó, người dân còn chủ quan, chưa tích cực triển khai các biện pháp diệt lăng quăng, vệ sinh nơi ở.
Thưa quý vị, bờ biển Cửa Đại, Hội An, Quảng Nam.
Vẫn đang tiếp tục sạt lở rất nhanh và lan rộng mỗi khi biển động, nhất là khi có gió mùa đông bắc.
Trong khi chờ đợi để triển khai giải pháp đồng bộ, hiện nay thành phố Hội An phải tự ứng kinh phí để tiếp tục.
Kè cứu bờ biển đang sạt lở và bảo vệ cả bờ kè gần khách sạn Hội An trước khi có nguy cơ thêm một cửa biển thông sông.
Trước đợt gió mùa đông bắc sắp diễn ra, chính quyền thành phố Hội An đã tập trung tại bờ biển Cửa Đại.
Để khảo sát, nghiên cứu.
Và thống nhất một giải pháp cấp bách bảo vệ khu vực bờ biển hiện đang sạt lở rất nhanh và lan rộng.
Theo đó, giải pháp được chốt là tiếp tục kè bảo vệ bờ biển Cửa Đại, đoạn đang sạt lở nặng nề bằng biện pháp kè mềm.
Về kinh phí, Hội An phải chủ động tự ứng trước kinh phí để kè.
Tiếp tục hoàn thiện các hồ sơ thủ tục để trình chính quyền các cấp tìm nguồn kinh phí bổ sung sau.
Thành phố Hội An đang huy động lực lượng gia cố tạm thời bằng cách mua vải địa lót rồi đổ cát vào bao.
Chèn lên để tránh sóng cuốn cát ra ngoài.
Thưa quý vị, trận mưa lớn vào giữa tháng 10 vừa qua đã để lại những hậu quả không nhỏ đối với tỉnh Quảng Trị.
Khi mà tại khu vực đầu nguồn sông Thạch Hãn, tỉnh Quảng Trị, nước sông dâng cao, chảy mạnh.
Và đã gây xói lở phần sân bê tông phía đuôi sau của đập tràn xả lũ Nam Thạch Hãn.
Và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thì tình trạng này nếu không sớm được khắc phục thì sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến công trình.
Cũng như là cuộc sống của người dân địa phương.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Đây là những gì còn sót lại của công trình xả lũ Nam Thạch Hãn.
Với tổng chiều dài sân bê tông phía sau của công trình là trên 130 mét.
Trận lũ vào trung tuần tháng 10 vừa qua đã làm xói lở trên 65 mét. Công trình mà xảy ra tình trạng này thì rõ ràng là nó sẽ ảnh hưởng đến cái vấn đề an toàn của cái đập tràn. Tràn hỏng thì rõ ràng là nước nó chảy vào trong sông.
Thì việc vào công trình Nam Thạch Hãn.
Để phục vụ tưới cho ba huyện thị sẽ rất là khó khăn.
Đập tràn xả lũ Nam Thạch Hãn được xây dựng từ năm 1985.
Qua thời gian sử dụng, công trình đã được sửa chữa nhiều lần.
Nhưng chỉ mang hình thức chắp vá, manh nhún.
Công trình này có nhiệm vụ tưới tiêu cho trên 15.000 ha lúa.
Của các huyện Hải Lăng, Triệu Phong và thị xã Quảng Trị.
Bên cạnh đó, nếu bị vỡ đập sẽ làm ảnh hưởng đến 200 hectare nuôi trồng thủy sản bị nhiễm mặn.
Đặc biệt là không thể cung cấp nước cho 86.000 dân trong hệ thống nước sạch của thị xã Quảng Trị.
Ngành sẽ có cái tham mưu cho Ủy ban tỉnh cái báo cáo để báo cáo Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Và đề nghị với Bộ quan tâm hỗ trợ từ cái nguồn vốn cũng như là cái giải pháp kỹ thuật.
Để đảm bảo cho công việc sửa chữa đảm bảo được an toàn cho công trình một cách lâu.

Với việc xói lở nghiêm trọng như thế này.
Nếu không được sửa chữa một cách tổng thể và bền vững.
Thì chỉ cần một trận lũ nữa thôi.
Nguy cơ toàn bộ hệ thống sân bê tông phía sau của đập tràn xả lũ Nam Thạch Hãn sẽ không còn.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Chúng tôi muốn mời quý vị cùng đến với vùng đất Tây Nguyên.
Để tìm hiểu về những nét độc đáo của một nghề thủ công truyền thống.
Ở xã Ia Dớt, huyện biên giới Đức Cơ, được lưu truyền lâu đời trong dân gian.
Thế nhưng ít được kể đến, đó chính là nghề đan chiếu Pran.
Vâng, có thể nói thêm rằng chiếu Ran là một sản phẩm rất đổi thân thuộc và thiêng liêng của người Gia Rai.
Sản phẩm độc đáo này được tạo tác hoàn toàn bằng đôi bàn tay tài hoa tỉ mẩn của người phụ nữ dân tộc Gia Rai.
Nguyên liệu chính để dệt chiếu Bran là cây dứa dại, cây bran.
Loại cây mọc hoang trong rừng và thường ở các dòng sông, con suối.
Từ rất lâu, cây bran đã được sử dụng để làm một số vị thuốc dân gian.
Nhưng lá bran được người dân sử dụng nhiều nhất để dệt nên những tấm chiếu với nhiều công dụng. Chủ yếu là bà con người dân tộc thiểu số, người Gia Rai là tự mua về là thứ nhất là mua sử dụng về nằm. Đấy. Thứ hai là về là trưng bày, thứ ba nữa là đặc biệt là về người ta là trong cái đặc biệt dùng vào.
Chỗ lễ cưới, rồi đám cưới, rồi cưới hỏi, rồi bên cạnh đó là dùng cho việc ma chay. Hàng năm vào mỗi mùa khô, những người phụ nữ dân tộc Gia Rai ở làng Sung Lớn.
Làng Đất Ngôn, làng Đất La và làng Pong thuộc xã Gia Đức lại lên rừng lấy lá pran để làm nguyên liệu dệt chiếu.
Những chiếc lá còn tươi được cắt bỏ gai, tước ra thành sợi nhỏ rồi đem phơi nắng trong một tuần.
Khi những sợi lá đã ngả màu vàng, họ đem cất lên gác bếp hoặc treo lên nóc nhà.
Khi ấy, những sợi lá bran trở nên mềm mại.
Nhưng rất bền và dẻo dai.
Mùa mưa đến là lúc nông nhàn, chị em bắt đầu trải những sợi nguyên liệu ra giữa nhà và bắt đầu công đoạn đan chiếu.
Việc đan chiếu Bran giống như công đoạn đan những vật dụng bằng tre nứa như nong, nia, đan gùi.
Dệt chiếu Bran không mệt nhọc nhưng lại cần đến sự tỉ mỉ và mất khá nhiều thời gian.
Dệt chiếu Bran thì có từ rất lâu rồi.
Nhà mình thì do cha mẹ truyền dạy lại.
Trong làng có nhiều người còn dệt chiếu.
Dệt chiếu Bran không khó, làm lâu rồi quen nhưng phải mất rất nhiều thời gian.
Các chị em phụ nữ mới làm được.
Thường là vào mùa mưa không có việc gì thì mình dệt chiếu.
Nhờ tính tỉ mỉ và khéo léo, các nghệ nhân đã kết hợp hài hòa, thuần thục từng động tác để đan những sợi lá lại với nhau, dệt thành tấm chiếu Pran.
Khác với các loại chiếu thông thường, chiếu Bran được đan từ chính giữa da.
Khi hoàn thành sẽ tạo nên một sản phẩm có những hình kẻ caro.

Tùy theo lá dài hay ngắn mà có thể dệt nên những chiếc chiếu lớn nhỏ khác nhau.
Theo khổ lá, chiếu thường có kích thước 1 m x 2 m.
Người dệt chiếu cũng có thể dệt theo kích thước yêu cầu của người sử dụng.
Chiếu Bran thiết thực với đời sống của người Gia Rai.
Chiếu thường được người Gia Rai trải ra giữa sàn nhà để nằm hoặc ngồi tiếp khách.
Hồi xưa là Chư Păn Năn là trước đây bà con có rất khó khăn.
Bây giờ là ông già cụ già để lại.
Chống lại cho.
Trong lệnh đòi mẹ cháu.
Trước đấy là người ta.
Đang đó là người ta là mua gạo này, mua cơm này, mua đôi con gà, đôi heo.
Dần dần đến bây giờ là từ xưa để lẽ cho con cháu bây giờ là nói chung là cũng có là kết quả.
Hiện nay có khá nhiều loại chiếu khác nhau, nhưng chiếu Bran vẫn có ý nghĩa quan trọng đối với đồng bào Gia Rai nơi đây.
Họ vẫn thích nằm ngủ trên những chiếc chiếu truyền thống này.
Hoặc thích để dành một vài tấm chiếu trong nhà.
Như một vật dụng thân thuộc không thể thay thế.
Tuy nhiên do ít được quảng bá nên nghề dệt chiếu Bran chỉ bó hẹp trong cộng đồng người Gia Rai.
Về lâu dài sẽ có nguy cơ mai một.
Vì thế, những người Gia Rai ở xã Ea Đấc cũng như chính quyền địa phương vẫn luôn mong muốn sẽ gìn giữ được nghề truyền thống của.